Tổng thống Mỹ Joe Biden trong ngày hôm qua dự kiến thông báo Mỹ sẽ tiếp nhận 100.000 người tị nạn Ukraine.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh cuộc họp giữa Tổng thống Mỹ với lãnh đạo châu Âu đang diễn ra tại Bruxelles, Bỉ.
Nhằm thống nhất phản ứng của phương Tây trước cuộc tấn công của Nga và Ukraine.
Những người tị nạn Ukraine sẽ đến Mỹ thông qua hình thức cấp thị thực theo gia đình, di dân.
Theo chương trình nhân đạo hoặc chương trình tị nạn của Mỹ.
Ước tính có khoảng 3,5 triệu người Ukraine đã rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Kể từ khi xung đột giữa Nga và Ukraine nổ ra vào ngày 24 tháng
Hai, tạo ra cuộc khủng hoảng tị nạn lớn nhất châu Âu kể từ Thế chiến thứ.
Các quan chức Mỹ cho biết hạn ngạch tiếp nhận 125.000 người tị nạn trong năm tài chính 2022 vẫn có hiệu lực.
Và những người nhập cảnh thông qua các quy trình khác sẽ không được tính vào con số này.